Cơn bão Sabine còn gọi là Ciara đã tràn vào miền Bắc nước Đức và hiện đang di chuyển xuống phía Nam.
Được coi là siêu bão với độ cảnh báo nguy hiểm tại nhiều vùng ở mức cao thứ hai.
Bão đã và đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới giao thông đường bộ cũng như đường không ở Đức.
Hàng loạt trường học đã được thông báo đóng cửa trong ngày đầu tuần mùng 10 tháng 2.
Tốc độ gió của siêu bão đã lên tới 120 km một giờ, quật đổ cây và gây rối loạn giao thông cho nhiều vùng ở nước Đức.
Nhiều tuyến quốc lộ như A7, A30 và A45 đã bị phong tỏa.
Hàng trăm chuyến bay tại các sân bay ở Đức bị hủy, chuyển hướng hoặc chậm chuyến.
Trong đó ảnh hưởng nhất là sân bay Frankfurt với gần 200 chuyến bay đến và đi từ sân bay này đã bị hủy.
Cùng với Đức, siêu bão cũng gây ảnh hưởng tới hàng loạt các nước châu Âu khác.
Bão đã quét qua Anh và Ireland, khiến hàng loạt chuyến tàu và chuyến bay bị hủy.
Nhiều khu vực bị ngập lụt và hàng chục nghìn hộ gia đình bị mất điện.
Ngoài ra, bão cũng đã và sẽ ảnh hưởng tới nhiều khu vực Tây và Bắc Âu như Hà Lan, Pháp, Bỉ, Đan Mạch và Na Uy.